Liên quan đến vụ các gói thầu mua sắm trang thiết bị vật tư y tế, sinh phẩm, kit xét nghiệm COVID-19 của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình.
Đặc biệt là gói thầu mua sắm bộ kit xét nghiệm của công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình cho biết đang thụ lý tiến hành điều tra làm rõ.
Theo thông báo kết luận của Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy Ninh Bình cho thấy gói thầu mua sắm một số hóa chất xét nghiệm COVID-19 của công ty Việt Á.
Sử dụng tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình được cấp kinh phí từ nguồn dự phòng ngân sách tỉnh Ninh Bình năm hai nghìn.
Qua kiểm tra hồ sơ gói thầu, Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Ninh Bình đã chỉ ra nhiều vi phạm về hồ sơ thầu và lập chứng từ thanh quyết toán không đúng với nghiệp vụ kinh tế phát sinh.
Căn cứ vào số tiền mà Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình đã thanh toán cho.
Việc mua kit xét nghiệm của Việt Á với giá 1 tỷ 050 triệu đồng đã gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước số tiền 580 triệu đồng.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với Trần Thị Liên.
Sinh năm 1971, nguyên là hiệu trưởng trường tiểu học Nguyễn Bá Ngọc, thành phố Rạch Giá.
Về hai tội tham ô tài sản và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, từ năm 2019 đến năm 2021, Liên đã chỉ đạo Trần Thị Hường là thủ quỹ.
Bàn giao các nguồn thu ngoài ngân sách như tiền bán chú, tiền bồi dưỡng dạy bán chú cho giáo viên.
Tiền bán đồng phục cho học sinh, tiền cho thuê mặt bằng căn tin và tiền vận động khen thưởng từ phụ huynh học sinh.
Để cho Liên tự chi trả.
Từ đó Liên chiếm đoạt tổng số tiền gần 2,6 tỷ đồng của trường.
Ngoài ra, đối với đất nhà ở tại địa chỉ số 86 Huỳnh Tấn Phát, phường Vĩnh Hiệp, thành phố Rạch Giá.
Đứng tên chủ sở hữu.
Vào tháng 4 năm 2020, Liên đã bán cho ông Nguyễn Hải Tú với giá 2 tỷ đồng.
Tuy nhiên đến tháng 1 năm 2021, Liên tiếp tục bán ngôi nhà trên cho ông Lê Hữu Sang.
Và đã chiếm đoạt số tiền 530 triệu đồng.
Kết thúc phiên xét xử, hội đồng xét xử đã nghị án và sẽ tuyên án vào ngày 15 tháng 7 tới đây.
Một đối tượng tàng trữ 5 kg ma túy đá để bán trái phép.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Ninh Thuận bắt giữ.
Đây là số lượng ma túy lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Vào sáng ngày 9 tháng 7, lực lượng công an tiến hành chặn xe ô tô do tài xế Nguyễn Quốc Duy điều khiển với nhiều nghi vấn.
Trên xe còn chở thêm hai đối tượng gồm Võ Minh Việt và Hồ Viết Hoan.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe có 5 túi ma túy đá với trọng lượng khoảng 5 kg.
Được ngụy trang thành những gói trà và thu giữ thêm một số tăng vật có.
Qua đấu tranh bước đầu, đối tượng khai nhận số ma túy trên là của Võ Minh Việt.
Việt đã thuê Nguyễn Quốc Duy cùng với mình vào tp hcm để mua số ma túy trên với giá khoảng 1 tỷ đồng.
Rồi đưa về tại địa bàn thị xã La Di để phân phối và tiêu thụ.
Được biết, Võ Minh Việt đã từng có hai tiền án về tội cố ý gây thương tích và tàng trữ.
Cùng tội mua bán trái phép chất ma túy.
Sau khi ra tù, đối tượng này tiếp tục móc nối, mở rộng địa bàn với thủ đoạn rất tinh vi.
Và tạo thành đường dây mua bán ma.
Túy liên tỉnh.
Giải quyết mâu thuẫn bằng cách đánh nhau.
Hậu quả dẫn tới chết người và nhiều đối tượng bị bắt giữ.
Công an thành phố Cần Thơ cho biết đã khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Văn Hoài, Trần Công Hậu.
Cùng chú tại tỉnh Hậu Giang và Nguyễn Hoài Đức, chú tại tỉnh Sóc Trăng.
Để điều tra về hành vi giết người.
Lê Việt Long chú tại thành phố Cần Thơ bị khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi che giấu tội phạm.
Và hiện cơ quan điều tra đang truy tìm Trần Trí Ngoan.
Kiều Trung Hiếu và Lê Bảo Tín, chú tệ tỉnh Hậu Giang.
Theo kết quả điều tra, Phạm Minh Trí trú tại thành phố Cần Thơ có mâu thuẫn từ trước với Trần Công Hậu.
Vào tối ngày 20 tháng 5, cả hai đã hẹn nhau đến quán karaoke trên đường Nguyễn Việt Hồng.
Trú tại phường An Phú, quận Ninh Kiều để đánh nhau.
Trí đi cùng với Lê Duy Tân đến điểm hẹn.
Và tại đây hai nhóm lao vào hỗn chiến.
Trí bị thương nặng được đưa đến bệnh viện cấp cứu nhưng sau đó đã tử vong.
Còn Tân bị thương, sau khi điều trị sức khỏe đã ổn định. Sau khi.
Gây án, nhóm của Hậu đã lên xe ô tô tẩu thoát khỏi hiện trường.
Với hành vi đánh bạc, năm đối tượng gồm Đỗ Minh Tân, Nguyễn Xuân Long, Nguyễn Hoàng Quốc, Lê Văn Hường, Đinh Văn Tài.
Đã bị công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú để điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc.
Trước đó qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nhân Trạch đã bắt quả tang 5 đối tượng trên.
Đang đánh bạc ăn tiền dưới hình thức.
Binh sập sám tại nhà ở của Tân tại thị trấn Hiệp Phước, ăn thua 500.000 đồng mỗi ván.
Và tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ hơn 100 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc.
Và trong người các đối tượng, 6 bộ bài tay cùng với các dụng cụ đánh bạc khác.
Qua điều tra mở rộng, cơ quan công an xác định Quốc còn tham gia đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Với đối tượng Lưu Bích Khuê quê tại Cà Mau với số tiền là 16 triệu đồng.
Nên Khuê cũng bị khởi tố về hành vi đánh bạc.
Xuất phát từ sự chủ quan lơ là mất cảnh giác trong việc trông coi bảo vệ tài sản của người dân.
Thời gian vừa qua trên địa bàn tỉnh Bình Định đã có không ít nạn nhân vô tình tự tạo kẽ hở để cho kẻ gian thực hiện chót lọt hành vi.
Chị Trương Thị Quỳnh Trang, 39 tuổi, ở huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Là một trong số những nạn nhân bị mất trộm.
Sau khi đi chơi về, chị để chiếc xe máy trong sân nhà.
Nhưng chủ quan không khóa cửa cổng rồi đi ngủ.
Đến sáng hôm sau thì chị phát hiện bị mất chiếc xe máy.
Tối hôm đó thì có trời nóng, có thằng em nó ngủ ngoài hè. Cái chủ quan có nghĩ có nó ngủ đó thì không khóa cổng. Mà xe thì đỡ trước cửa hiên nhà đó, có nó nằm cờ bên nên chủ quan cũng không lấy chìa khóa vô. Thì sáng ra cái phát hiện ra khoảng 5 giờ.
Còn đây là trường hợp của anh Nguyễn Thanh Hiệp.
Hàng ngày đi làm về, anh cũng như nhiều gia đình khác ở đây đã để chiếc xe máy ở trước lối đi chung.
Và không hề có một biện pháp nào bảo quản, trông coi tài sản.
Nên đã tạo điều kiện cho kẻ gian thực hiện hành vi trộm cắp một cách dễ dàng.
Trước tình hình tội phạm trộm cắp hoạt động hết sức liều lĩnh và diễn biến phức tạp, gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Công an huyện Tuy Phước đã huy động tối đa lực lượng, sử dụng đồng bộ nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Tiến hành khoanh vùng.
Và truy vết đối tượng gây án. Bằng các hoạt động nghiệp vụ, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Phước đã phát hiện.
thủ phạm gây ra hàng loạt vụ trộm cắp trên địa bàn
Bắt được đối tượng truy nã Phạm Văn Thành thì cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Phước đã tiến hành ghi lời khai và tiến hành thu giữ các vật chứng liên quan đến các vụ trộm do Phạm Văn Thành và Phạm Anh Tú thực hiện. Thủ phạm gây ra hàng loạt vụ trộm cắp trên địa bàn trong thời gian qua chính là Phạm Văn Thành ở xã Phước Lộc, huyện Tuy Phước.
Tại cơ quan công an, Thành khai nhận.
Trong khoảng thời gian từ cuối năm 2021 đến đầu tháng 1 năm 2022.
Thành cùng đồng bọn đã thực hiện 13 vụ trộm cắp tài sản gồm xe máy và cây cảnh các loại.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã bắt giữ Phạm Anh Tú ở xã Phước Hiệp, huyện Tuy Phước là đồng bọn của Thành.
Riêng đối tượng Phạm Văn Thành đã bỏ trốn khỏi địa phương và bị truy nã cho đến nay thì bị bắt.
Đáng nói trong quá trình lẩn trốn.
Đối tượng tiếp tục gây ra hơn 20 vụ trộm xe máy trên địa bàn huyện Tuy Phước và thị xã An Nhơn.
Nói chung thì đợt dịch đi tù về.
Nói chung là tôi làm công việc thì cũng không có bao nhiêu tiền.
Nói chung là tụi tôi cũng rủ thằng Tú đi ăn nhân ở Thiên Phước.
Thấy nhà dân nào thơ hở thì dựng xe ở ngoài, dưới cây ở ngoài.
Tôi với ông Tú thực hiện mua kìm lục lực.
Cắt để bán kiếm tiền chia ra rồi còn như ăn nhậu tiêu xài.
hiện cơ quan điều tra đang tiêu sản
Tiến hành xác minh và thu giữ số tăng vật trong vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.